Do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với các địa phương trên địa bàn thành phố tổ chức.
Liên hoan có sự tham gia của các nghệ nhân dân gian và các nghệ sĩ không chuyên trên địa bàn thành phố.
Trước khi đến với chương trình này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Một số hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý vừa diễn ra tuần qua.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ hội gióng đền Phù Đổng.
Năm 2018. Lễ hội Gióng được bắt đầu tổ chức từ khoảng thế kỷ thứ 11 vào thời vua Lý Thái Tổ.
Lý Công Uẩn sau khi sáng lập ra triều Lý thường đến đền thờ Thánh Gióng ở làng Phù Đồng.
Dâng hương cầu xin thần cho biết vận mệnh đất nước.
Chính vua Lý Thái Tổ đã ra lệnh tôn tạo, mở rộng đền Phù Đồng và quy định thể thức tổ chức lễ hội gióng.
Lễ hội Gióng nhằm tưởng nhớ và tri ân Đức Thánh Gióng, người đã có công dẹp giặc cứu nước thời Hùng Vương thứ sáu.
Trong tín ngưỡng dân gian Việt Nam.
Lễ hội là dịp để quảng bá và giới thiệu di tích quốc gia đặc biệt đến nhân dân và bạn bè trong và ngoài nước.
Vừa qua tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã khai mạc trưng bày với chủ đề Hồi sinh mặt nạ vùng eo biển Torres.
Giới thiệu hình ảnh và câu chuyện về 13 chiếc mặt nạ độc đáo.
Của người dân vùng eo biển Torres, Australia.
Đây là sự kiện trong chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Australia.
Trưng bày giới thiệu hình ảnh 13 chiếc mặt nạ tuyệt đẹp được trang trí khá đa dạng.
Phản ánh kỹ thuật tạo tác rất đặc sắc của cư dân vùng eo biển Torres.
Một mạng lưới các đảo nằm giữa Bắc Australia và Papua New Guinea.
Biểu hiện truyền thống văn hóa của một vùng dân cư giàu bản sắc.
Theo truyền thống nơi đây.
Những chiếc mặt nạ được làm thủ công từ những vật liệu của địa phương như mai rùa.
Coera, sợi thừng nhỏ và sáp ong hoang dã.
Khởi nguồn từ tín ngưỡng, mặt nạ và tạo tác mặt nạ ngày nay được coi là những cách thức phục hưng.
Nền nghệ thuật, văn hóa cổ xưa và những nghi lễ sống động của vùng eo biển Torres.
Những chiếc mặt nạ là cầu nối giúp người dân nơi đây truyền lại tri thức và văn hóa cho các thế hệ sau.